Sáng kiến tổ chức Ngày bệnh hiếm được thực hiện lần đầu ở Pháp vào năm 2008 và đến năm hai nghìn.
Việt Nam đã trở thành một trong những quốc gia tham gia tích cực hưởng ứng ngày đặc biệt này.
Câu chuyện về những bệnh nhân và gia đình của bệnh nhân mắc bệnh hiếm ở Việt Nam ngay sau đây.
Chắc hẳn sẽ khiến cho chúng ta không khỏi xúc động.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm tỷ đồng cho một năm điều trị, một con số quá lớn mà chị Yên và cả gia đình chưa bao giờ dám mơ tới.
Thế nên dù đã trải qua 3 năm.
Cùng con chữa trị căn bệnh rối loạn chuyển hóa Pompe hiếm gặp.
Đến giờ phút này, có những lúc chị Nguyễn Thị Yên vẫn chưa tin được là con chị đang được chữa trị hàng ngày.
Để giờ đây, khi bước qua chặng đường 3 năm đầy khắc nghiệt, chị chỉ có một mong ước giản dị.
Sau một thời gian chữa bệnh thì các bà mẹ, các con sẽ được đoàn tụ với gia đình.
Và không phải là đi đến bệnh viện để truyền thuốc cho con nữa.
Chúng ta sẽ được ở nhà ăn cơm với các con hàng ngày.
Mà đó là mong ước duy nhất.
Mong ước của chị Yên cũng là mong ước của những gia đình có con bị bệnh hiếm hiện nay.
Bởi bệnh hiếm là một nhóm bệnh đơn độc, chiếm tỷ lệ nhỏ trong dân số.
Hầu hết là bệnh di truyền và bệnh một khi đã xuất hiện thì sẽ duy trì suốt đời.
Bởi vậy mà với những bệnh nhân bệnh hiếm, nếu không có sự chung tay.
Chia sẻ của các đơn vị, tổ chức và cộng đồng, xã hội.
Thì việc chữa trị kịp thời hay duy trì sự sống sẽ luôn là một điều xa.
Tất cả các gia đình bệnh hiếm của tôi thì đều mong muốn là có thể đồng hành với các con suốt cuộc đời.
Nếu như mà chúng ta phát hiện sớm thì rất nhiều nhóm bệnh mà chúng ta có khả năng can thiệp.
Và thậm chí là có cuộc sống bình thường.
Tôi nghĩ rằng là những người mắc bệnh hiếm nếu như mà nhận được cái sự quan tâm của toàn thể xã hội.
Đặc biệt là các nhà hảo tâm và doanh nghiệp cùng chia sẻ thì cái gánh nặng nó giảm đi rất là rõ.
Theo ước tính, trên thế giới có khoảng 350.
Triệu người đang mắc ít nhất một trong 7.000 bệnh hiếm.
Tại Việt Nam hiện có khoảng 100 căn bệnh hiếm và khoảng 6 triệu người mắc căn bệnh hiếm gặp.
Và con số 6 triệu cũng sẽ là số lượng người mắc bệnh hiếm có thể duy trì và điều trị lâu dài.
Nếu có sự chung tay của cộng đồng và xã hội để các bệnh nhân và gia đình bệnh nhân.
Được tiếp cận với dịch vụ y tế chất lượng tốt nhất và có một cuộc sống ổn định nhất.